Thông tin đáng chú ý về một vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại Tuyên Quang.
Sang nhà trọ để thăm vợ nhưng lại bắt gặp vợ mình có quan hệ tình cảm với người khác.
Trần Văn Lượng đã ra tay sát hại khiến cả hai nạn nhân tử vong.
Xác nhận thông tin, đại diện công an tỉnh Tuyên Quang cho biết.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án mạng xảy ra tại xã Nam Sơn, huyện Sơn Dương.
Ban đầu xác định do mâu thuẫn tình cảm, tối ngày 20 tháng 3, Trần Văn Lượng, 34 tuổi.
Xông vào nhà trọ tại thôn Bình Man, xã Sơn Nam, chém chết vợ và tình nhân của vợ.
Sau khi gây án, Lượng không bỏ trốn mà ở lại hiện trường.
Cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ đối tượng để đưa về trụ sở làm việc.